Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang bắt giữ một nhóm 6 đối tượng.
Có độ tuổi từ 14 đến 17 để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Băng nhóm cướp tuổi teen này có ra tay ở những đoạn đường tối vắng người.
Và sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị truy đuổi.
Theo đó, thời gian qua, cơ quan công an đã nhận tin báo của người dân.
Về một nhóm đối tượng nhỏ tuổi chuyên cướp giật tài sản nên đã tiến hành xác minh truy xét.
Qua điều tra, công an quận Bình Tân đã triệu tập một số đối tượng khả nghi.
Bước đầu các đối tượng khai quen biết nhau thông qua các mối quan hệ xã hội.
Không còn đi học, thường tụ tập ăn chơi lêu lỏng.
Do thiếu tiền tiêu xài nên đã rủ nhau lập băng đi cướp, chở nhau rảo quanh các tuyến đường.
Nhất là các đoạn đường tối vắng tìm người sơ hở để ra tay.
Tài sản bọn chúng nhắm tới chủ yếu là tài sản dễ tiêu thụ như điện thoại di động.
Bọn chúng thường đi cùng nhau và phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng.
Như người cướp giật, người cán địa hoặc chống trả nếu bị truy đuổi.
Tài sản cướp được đem đi tiêu thụ ngay cho một đối tượng chưa rõ lai lịch ở quận Tân Phú.
Rồi chia đều để tiêu xài cá nhân.
Mặc dù còn nhỏ, tuổi đời từ 14 đến 17, nhưng các đối tượng trong băng cướp ra tay dứt khoát.
Manh động và thường đi theo số đông để dễ dàng xử lý các tình huống xảy ra.
Đến thời điểm bị bắt, băng cướp này đã thực hiện hai vụ cướp giật.
Ngoài ra, lực lượng công an đang tiếp tục xác minh một số vụ cướp.
Nghi ngờ là do băng cướp nhí này thực hiện.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.